Kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày hôm nay, ở khu vực Bắc Bộ, cường độ mưa cũng đã giảm đáng kể.
Nhưng mưa vẫn còn xuất hiện ở nhiều nơi, đặc biệt là các tỉnh vùng núi.
Vẫn có nơi xuất hiện mưa vừa mưa to.
Mưa có thể tạm thời giảm trong hôm nay và ngày mai.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Đông Bắc Bộ phổ biến từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên từ ngày 27 và ngày 28 trên khu vực vùng núi mưa rông gia tăng.
Tập trung vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Nền nhiệt chung lại có xu hướng giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, cường độ mưa cũng giảm trong hôm nay và ngày mai.
Sau tăng lên ở vùng núi trong các ngày 27 và 28, tập trung về chiều tối và đêm.
Bà con cần cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, mưa cũng giảm xuống diện giải rác.
Vào khoảng chiều tối và đêm, tập trung nhiều là ở Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến ban ngày có nắng.
Có thể có mưa rông vào khoảng thời gian chiều tối nhưng cũng chỉ tồn tại trong thời gian ngắn.
Về nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 32 đến 35 độ, cục bộ có điểm nắng nóng nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên duy trì mưa rông, tập trung nhiều vào khoảng thời gian chiều và tối. Cục.
Điểm mưa vừa mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Vào ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất ngày mai là 28 ba mươi một độ.
Sau giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ cũng có mưa rông, tập trung nhiều vào khoảng thời gian chiều và tối.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Vào ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất phổ biến không quá 34 độ.
vào ban ngày có nắng gián đoạn nhiệt độ cao nhất phổ biến franc google generation hai trăm bảy mươi bốn